Cơ quan điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đến hiện trường phối hợp với công an quận Phú Nhuận khám nghiệm tử thi và lấy lời khai của những người liên quan.
Nạn nhân được xác định đã tử vong từ vài ngày trước, trên đầu có nhiều vết thương, kế bên có một chiếc búa. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.